các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồ Chí Minh. 87 cán bộ đoàn xuất sắc tiêu biểu toàn quốc được tuyên dương và vinh dự nhận giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2018 là những cá nhân tuổi không quá 35, có thành tích xuất sắc trong học tập, lao động, công tác, trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi, có nhiều ý tưởng sáng kiến được ứng dụng trong thực tiễn đạt hiệu quả.
Giải thưởng nhằm động viên, cổ vũ và tuyên dương đội ngũ cán bộ đoàn và đoàn viên tiêu biểu, góp phần củng cố, xây dựng và phát triển tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày càng vững mạnh.
Đồng thời tạo động lực để cán bộ đoàn, đoàn viên không ngừng rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành, đóng góp trí tuệ và sức trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hình ảnh người thanh niên Việt Nam với màu áo xanh tươi trẻ cùng tinh thần đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên, đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì Tổ quốc cần, đã tạo nên dấu ấn đẹp với xã hội, cộng đồng.
Những chiến công, thành tích trói lọi đó đã góp phần tô thắm truyền thống.

Theo ý kiến của một số doanh nghiệp kinh doanh loại hình taxi, cần tháo bỏ điều kiện kinh doanh đối với các doanh nghiệp như vấn đề điều chỉnh giá, bảo hiểm cho người lao động, đăng kiểm xe cơ giới.
Phát hiện có dấu hiệu tiêu cực để có suất dạy hợp đồng tại các trường ở huyện Krong Pak.
Bộ Nội vụ đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Trước đó ngày 11 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc tạm dừng việc thực hiện.
Chấm dứt hợp đồng lao động giáo viên ngoài chỉ tiêu tuyển dụng năm 2017.
Tại cuộc họp báo thường kỳ chiều nay, Chánh Văn phòng Bộ Nội vụ Nguyễn Tiến Thành thông tin liên quan đến việc.
Hơn 500 giáo viên mất việc làm tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể, Bộ Nội vụ có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk khẩn trương kiểm tra.
Ra soát báo cáo về nội dung của sự việc và các giải pháp xử lý.
Qua rà soát, UBND huyện Krông Pắc xác định trong 578 trường hợp hợp đồng lao động.
Có 370 trường hợp đủ điều kiện để nộp hồ sơ đăng ký tuyển dụng, 208 trường hợp không đủ điều kiện nộp hồ sơ.
Hiện ở Đồng Nai đang là cao điểm của mùa khô.
Đây cũng là thời điểm thuận lợi nhất để thi công các công trình xây dựng.
Trong đó có các dự án thủy lợi.
Do đó, đơn vị thi công các dự án nạo vét cải tạo suối cấp bách chống ngập trên địa bàn.
Đang khẩn trương thi công, bảo đảm đưa các công trình vào hoạt động, góp phần giảm ngập nước.
Nhất là tại đô thị Biên Hòa trong mùa mưa sắp đến.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Những ngày này, đơn vị thi công dự án nạo vét cải tạo suối Tân Mai đang tập trung máy móc.
nhân lực để thi công các đoạn đã có mặt bằng, bảo đảm hoàn thành dự án theo kế hoạch đề ra. Cái đặc thù của cái thi công công trình thoát nước thủy lợi thì trong mùa mưa là thi công rất là.
Khó khăn nên và cái này là vừa thi công vừa đảm bảo phải thoát lũ cho trong mùa mưa, cho nên là từ nay tới mùa mưa đơn vị thi công tập trung cao độ để thi công toàn bộ cái phần đáy trước để vừa đảm bảo là trong mùa mưa có thể thoát lũ.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, ba dự án cải tạo, nạo vét suối Linh, suối Bà Bột và suối Tân Mai.
Thuộc danh mục dự án cấp bách ưu tiên thực hiện để chống ngập cho đô thị Biên Hòa.
Với tổng kinh phí đầu tư hơn 100 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng tháo gỡ các vướng mắc và sai lệch giữa bản.
Vẽ thiết kế so với thực địa ở một số khu vực mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Đồng thời tăng cường giám sát chủ đầu tư, đơn vị thi công, bảo đảm chất lượng công trình.
Và kịp thời giải quyết các vướng mắc phát sinh.
Đơn vị chủ đầu tư, rồi đơn vị thi công và đơn vị thiết kế cũng đã có những cái giải pháp thực địa.
Để nhằm là tăng cường các biện pháp hỗ trợ vấn đề thi công, bảo đảm trước mùa mưa năm 2000.
Tức là trước tháng.
Tháng 5, cuối tháng 4 2018 thì cơ bản là tất cả các cái đáy suối là phải được là xử lý bê tông hóa.
Và kè hai bên cũng được triển khai.
Theo các đơn vị thi công, với tiến độ hiện tại, trước mùa mưa năm nay.
Các dự án sẽ hoàn thành phần đáy và mái suối để thông dòng, góp phần thoát nước.
Riêng các phần đường lan can, đường nội bộ sẽ được thực hiện trong mùa mưa.
Như vậy, cùng với suối săn máu đã hoàn thành đưa vào sử dụng.
Các dự án nạo vét cải tạo suối Tân Mai, suối Linh, suối Bà Bột khi hoàn thành.
Sẽ góp phần giảm ngập cho đô thị Biên Hòa vào mùa mưa và hạn chế ô nhiễm môi trường từ mùa khô.
Vấn đề gây bức xúc lâu nay của nhiều người dân địa phương.
Người dân tại Sapa, Lào Cai đang từng bước xóa đói giảm nghèo nhờ vào việc chuyển đổi từ trồng lúa sang trồng cây atiso.
Một loại cây dược liệu được trồng tại núi rừng Sapa từ hàng trăm năm trước.
Trong những năm gần đây, loại dược liệu này mới thực sự được đầu tư theo một quy trình.
Sản xuất chuyên nghiệp và nó đã tạo ra sự thay đổi lớn về đời sống kinh tế của địa phương.
Có 3.000 m hai đất nông nghiệp, trước đây trồng lúa.
Cố gắng lắm, mỗi năm cũng chỉ đủ ăn nửa năm.
Nửa năm trông chờ gạo cứu đói.
Từ khi chuyển sang trồng actiso, tháng nào gia đình anh cũng thu hoạch lá mang bán với giá trung bình hơn 2.000 đồng một kg.
Mỗi năm, gia đình anh Cở cũng có khoản thu hơn 100 triệu đồng, cao gấp nhiều lần trồng lúa nương. Trồng lúa ví dụ được khoảng 23, 33, mình trồng cái cây này. Đấy, mình tính ra thì mình.
Bởi thế nên hơn 100 hộ dân ở xã Sapa, Tà Phìn và thị trấn Sapa đã bỏ hẳn lúa nương để trồng actiso.
Với điều kiện khí hậu thuận lợi.
Lại được tưới bằng nguồn nước suối tự nhiên đảm bảo nên actiso phát triển rất tốt mà không mất nhiều công chăm bón.
Tuy nhiên, để thu hoạch hàng tấn actiso chất lượng thì quy trình trồng và chăm sóc đều được giám sát chặt chẽ.
Theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới, phù hợp với nguyên tắc Biotrade, dự án dược liệu sạch của Liên minh châu Âu.
Thuốc trừ cỏ nó sẽ có nhiều cái chất độc và nó sẽ tồn dư trong đất, nên chúng tôi nghiêm cấm bà con là không được sử dụng thuốc trừ cỏ để trong cái canh tác cây atiso này.
Hơn 60 hectare diện tích trồng actiso tại Sapa mỗi năm thu được khoảng 2.000 tấn lá nguyên liệu, được bao tiêu toàn bộ đầu ra.
Thế nên hàng tháng, hàng tấn lá từ vườn của người dân đều được thu mua vận chuyển đến công ty Traphaco Sapa để chế biến thành dược liệu.
Với quy trình chiết xuất khép kín, chỉ trong vòng 24 giờ lá actiso tươi đã được chế biến để tạo thành các sản phẩm có ích cho sức khỏe.
Atiso có tác dụng là bổ gan, giải độc, lợi mật, hạ mỡ máu, tức là đã được ghi lại, đã được chứng minh bằng chứng khoa học và từ của cả.
Các sản phẩm từ cây actiso đã trở thành một sản phẩm bản địa đặc trưng của Sapa. Vào thời điểm tháng 7, tháng 8, khi những cánh đồng actiso nở hoa, cũng là một điểm đến thú vị dành cho những du khách ưa khám phá chụp ảnh.
Các bạn có những cánh đồng trồng atiso rất đẹp.
Đổi lại, trang tin tức do ông Shaul Elovitch kiểm soát đưa tin tích cực về Thủ tướng Netanyahu và gia đình. Việc thẩm vấn ông Netanyahu sẽ diễn ra ngay tại dinh thự của Thủ tướng ở Jerusalem, trong khi bốn người còn lại sẽ bị thẩm vấn tại các văn phòng của đơn vị chống tham nhũng ở ngoại ô Tel Aviv.
Truyền thông nhà nước Ả Rập Xê Út đưa tin, không quân nước này đã đánh chặn một tên lửa trên bầu trời phía đông bắc thủ đô Riyadh do phiến quân Houthi ở Yemen phóng sang.
Đây là một trong 7 quả tên lửa mà nhóm Houthi đã bắn sang Ả Rập Xê Út trong đêm ngày 25 tháng 3.
Giới chức Ả Rập Xê Út xác nhận phiến quân ở Yemen đã phóng 7 quả tên lửa xuống lãnh thổ nước này trong ngày 25 tháng 3 và đánh chặn thành công một trong số những tên lửa bay qua sân bay quốc tế Vua Khaled.
Trên các trang mạng xã hội, người dân cho biết họ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn cùng những tia sáng chói trên bầu trời. Các thông báo sơ bộ cho biết ít nhất một người thiệt mạng và hai người bị thương trong các vụ tấn công này.
Ngoài ra, hãng tin Saba thuộc kiểm soát của phiến quân Houthi tại Yemen đăng tải, nhóm phiến quân dòng Shiite này đã phóng nhiều tên lửa đạn đạo tầm xa nhằm vào 4 sân bay của Ả Rập Xê Út trong tối ngày 25 tháng 3.
Những vụ tấn công nói trên xảy ra sau khi thủ lĩnh Houthi Abdul Malik al-Houthi tuyên bố sẽ tiếp tục tấn công tên lửa nhằm vào Ả Rập Xê Út, đồng thời kêu gọi người ủng hộ tham gia tuần hành nhân dịp đánh dấu 3 năm Ả Rập Xê Út và các đồng minh Ả Rập dòng Sunni tiến hành chiến dịch quân sự tại Yemen.

Ngày 26 tháng 4 và kết quả sẽ được công bố vào đầu tháng 5. Ủy ban châu Âu vừa đề xuất phương án đánh thuế đối với các công ty kỹ thuật số. Đây được xem là khoản thuế chia sẻ công bằng đối với những tập đoàn công nghệ khổng lồ của Mỹ như Google, Facebook và Amazon.
Các công ty có doanh thu kỹ thuật số quan trọng ở châu Âu sẽ phải đóng 3% thuế trên tổng doanh thu của họ cho các dịch vụ trực tuyến khác tại châu Âu, vốn ước tính mang lại 5 tỷ euro.
Khoản thuế này được xem như giải pháp tạm thời trước khi EU tìm ra cách tính thuế dựa trên doanh thu tại những thị trường mà các công ty công nghệ.
Kinh doanh, trong bối cảnh Mỹ đang lo ngại về chính sách cải cách thuế của châu Âu và nguy cơ của một cuộc chiến thương mại từ vụ bê bối thông tin khách hàng lớn nhất lịch sử của Facebook.
Sự rò rỉ thông tin còn để ngỏ lỗ hổng an ninh trong các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ trong năm 2016.
Hiện tại, điều luật vẫn cần được các nhà lãnh đạo EU chấp thuận.
Nhiều chuyên gia nhận định đây là giải pháp cần thiết nhằm cân bằng thu nhập và thuế của các công ty công nghệ tại Mỹ như khối GAFA, bao gồm Google, Amazon, Facebook và Apple.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.